Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Ngân hàng Nhà nước chi nhánh thành phố.
Tổ chức chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp trên địa bàn năm 2016.
Và triển khai kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Đây là một chương trình có sức lan tỏa lớn, góp phần phát triển doanh nghiệp bền vững.
Của vùng trọng điểm kinh tế phía Nam.
Tại hội nghị triển khai chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp năm 2017 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết.
Chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp được triển khai từ năm 2012 đến nay.
Đã tạo sức lan tỏa mạnh mẽ và ngày càng đi vào chiều sâu.
Qua 5 năm thực hiện chương trình đã có hơn 65.000 khách hàng được vay vốn.
Với tổng số tiền đạt trên 500.000 tỷ đồng.
Với lãi suất ưu đãi, chương trình đã góp phần duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Của thành phố đạt 9,6% một năm, cao hơn mức bình quân của cả nước.
Trong năm 2016 đã cho 21.914 khách hàng vay với số tiền 281.216 tỷ đồng.
Năm 2017 đã có 16 ngân hàng cam kết hội nghị cho các doanh nghiệp vay vốn.
Với số tiền 240.000 tỷ đồng.
Đây là một trong những gói kích cầu thiết thực và hiệu quả để thành phố phấn đấu.
Đến năm 2020 có 500.000 doanh nghiệp.